Sau sự cố bảng hiệu quảng cáo đổ sập làm chết người xảy ra mới đây tại quận Bình Tân.
Ubnd tp Hcm đã chỉ đạo các sở ngành quận huyện tổng kiểm tra, chấn chỉnh việc lắp đặt các biển hiệu.
Màn hình quảng cáo ngoài trời nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Qua kiểm tra, nếu phát hiện trường hợp các bảng hiệu quảng cáo, màn hình chuyên quảng cáo được bố trí.
Lắp đặt trái pháp luật, không có giấy phép xây dựng sẽ bị tháo dỡ và xử phạt theo quy định.
Như tin đã đưa, vào chiều tối ngày 10 tháng 8, cơn mưa lớn kèm gió giật mạnh đã khiến bảng hiệu quảng cáo.
Cao khoảng 20 mét đổ sập, đè lên một căn nhà khiến một người tử vong tại phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Phải truy cứu đối với tổ chức cá nhân liên quan đến sự cố này.
Trước đó, trên địa bàn một số quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra trường hợp bảng hiệu quảng cáo.
Cổng chào ngoài trời bị đổ sập do ảnh hưởng của thời tiết gây thương tích cho người đi đường.